Vào tối ngày 2 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị phối hợp với công an huyện Cư Mờ Ga đã và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tạm giữ 12 đối tượng liên quan đến cái chết của nam học sinh lớp 9 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Nhóm gây ra vụ án mạng này gồm 12 đối tượng cùng trú tại huyện Cư Mờ Ga và thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra, bước đầu nhóm đối tượng này khai nhận khi cả nhóm đang trên đường đi.
Thì bị nhóm của Y Thông Bia ở Buôn Sút Mưa ở xã Cư Xuê đứng trên đường tỉnh lộ 8.
Dùng gạch đá ném làm cho hai đối tượng của nhóm bị thương.
Vì vậy cả nhóm đã mang theo dao dựa gậy lao vào đánh trả nhóm của Y Thông Bia.
Hậu quả, Y Thông Bia bị đánh nhiều nhát vào đầu, vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.